Một chiếc xe khách giường nằm đang đậu trên đường A4 quận Tân Bình, tp Hcm.
Thì bỗng nhiên phát hỏa và bốc cháy dữ dội.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng chiếc xe đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Tin ban đầu, gần 19 giờ tối cùng ngày, xe khách đăng ký tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi dừng đổ gần giao lộ với đường Cộng Hòa, phường 12, quận Tân Bình thì bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa sau đó nhanh chóng bùng lên từ phía đầu xe và lan rộng.
Bao phủ toàn bộ chiếc xe, đe dọa đường dây cáp viễn thông.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Bình nhanh chóng có mặt dập lửa.
Vụ cháy rất may không gây thiệt hại về người, nhưng thiêu rụi toàn bộ chiếc xe cùng tài sản bên trong.
Ảnh hưởng từ vụ hỏa hoạn khiến giao thông trên đường Cộng Hòa kẹt cứng theo cả hai hướng.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.